Kính thưa quý vị, ngày 7 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trần Danh Tường, 25 tuổi, quê tại tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 21 tháng 2, Tường mang một xe ô tô Toyota Fortuner cùng giấy tờ xe đến cơ sở cầm đồ.
Ở thị xã Bến Cát để cầm cố được 300 triệu đồng.
2 ngày sau, Tường quay lại gặp chủ cơ sở nói để chuyển khoản trả tiền và xin nhận lại xe.
Tuy nhiên chủ tiệm kiểm tra tài khoản không thấy tiền thì Tường lấy lý do ngân hàng bị chậm nên kêu chờ.
Đồng thời mượn chìa khóa và điều khiển xe đã cầm cố trước đó chạy ra phía trước cơ sở.
Sau đó lợi dụng sơ hở, đối tượng Tường đã điều khiển xe ô tô bỏ trốn.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định xe ô tô trên được Tường thuê ở tp hcm vào ngày 20 tháng 2.
Và đem đi cầm cố tại tiệm cầm đồ ở thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Tường đã giả vờ thực hiện giao dịch thanh lý hợp đồng cầm cố nhằm chiếm đoạt tài sản và tẩu thoát.